hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nếu theo lịch hiện tại thì chỉ còn 3 tháng nữa, em Nguyễn Khánh An sẽ bước vào kỳ thi lớp 10.
Kỳ thi được đánh giá khó khăn, căng thẳng.
Thế nhưng, việc nghỉ học kéo dài do dịch Covid-19 cũng làm em khá lo lắng.
Tuy nhiên mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có công văn gửi tới Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Về việc triển khai hệ thống ôn tập trực tuyến các môn sử, địa, giáo dục công dân, lý, hóa, sinh, tiếng Anh khối 8 và 9.
Điều này đã phần nào giảm đi những lo lắng của em và gia.

Hệ thống ôn luyện trực tuyến được xây dựng với 7 môn học.
Mỗi môn có 27 mã đề, mỗi mã đề có khoảng 40 câu, học sinh được làm trong 60 phút.
Việc luyện tập trắc nghiệm thường xuyên không chỉ giúp học sinh, giáo viên kiểm tra được các em còn hổng kiến thức.
Ở chỗ nào?
Để ôn tập mà còn giúp các em làm quen với hình thức và thời gian thi để không bỡ ngỡ khi bước vào kỳ thi chính thức.
Đầu tiên mình thấy cái ưu điểm lớn nhất đó là học sinh có thể tự học tại nhà và chủ động trong thời gian làm bài.
Cũng như là tiếp thu các kiến thức. Cái thứ hai nữa là bộ câu hỏi rất là phong phú và đa dạng.
Cái thứ ba nữa là trong cái dịch đang cái đợt dịch như thế này thì cái chương trình học như này sẽ rất tiện lợi cho học sinh.
Và có thể hỗ trợ rất nhiều cho các giáo viên để up đề lên cho các con làm.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, việc triển khai phần mềm sẽ giúp học sinh ôn luyện không chỉ trong thời gian nghỉ.
Mà cả sau khi các em đi học. Việc học online hay ôn luyện trắc nghiệm để các em bổ sung thêm kiến thức chứ không thể thay thế.
Việc học chính khóa, việc ôn tập cũng sẽ được triển khai cho học sinh lớp 12 trong thời gian tới.
Chúng tôi cũng khuyến khích các nhà trường trong cái việc mà tổ chức cho các em học sinh ôn tập.
Còn với cái hình thức dạy học trực tuyến thì chúng tôi cũng khuyến khích các nhà trường nếu có điều kiện.
Nhưng mà tuy nhiên cái việc học trực tuyến này chỉ nhằm cung cấp các kiến thức mang tính chất là ôn tập.
Chứ còn việc dạy học trực tuyến mà như là dạy học chính khóa theo các cái bài học thông thường thì nó sẽ gặp khó khăn.
Bởi vì không phải khu vực nào, ngay kể cả trong một trường hay trong một lớp cũng không có cái điều kiện mà đảm bảo cho 100%.
Các em học sinh có thể tiếp cận được với cái mô hình học trực tuyến này.
Tuy nhiên, cũng theo nhiều giáo viên, việc không biết chính xác đáp án nào đúng trong quá trình trắc nghiệm.
Hay việc đăng nhập và tạo tài khoản của giáo viên phải thông qua nhiều bước ở cả phần mềm của bộ.
Và lặp lại của sở là những bất cập cần phải khắc phục.
Hiện rất nhiều phụ huynh và học sinh đang mong chờ lịch thi vào lớp 10 sớm nhất để có kế hoạch ôn tập cụ thể.
Tuy nhiên, theo Sở Giáo dục và Đào tạo, lịch thi hiện nay vẫn đang phụ thuộc vào lịch học chính thức của thành phố ban hành.
Vâng, thưa quý vị, trước bối cảnh của dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Người dân trong nước thì khó mua được khẩu trang y tế, các nhà máy khan hiếm nguồn nguyên liệu để sản xuất.
Thì nhiều đối tượng lại đầu cơ khẩu trang để xuất khẩu đi nước ngoài nhằm trục lợi.
Sau nhiều ngày theo dõi, Công an Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với quản lý thị trường đã phát hiện bắt giữ đường dây.
Có dấu hiệu đầu cơ số lượng cực lớn khẩu trang y tế và dùng xe khách, xe tải để chuyển qua Campuchia tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra kho hàng số 4 đường Lương Thế Vinh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Đội 4 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với đội 4 quản lý thị trường thành phố.
Đã bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển 40 thùng khẩu trang y tế về đây để đưa đi tiêu thụ.
Ngoài ra trong kho còn có nhiều thùng khẩu trang y tế đang được xếp lên những chiếc xe khách 50 chỗ mang biển số Campuchia.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ tổng cộng 400 thùng, tương đương với 1 triệu chiếc khẩu trang y tế.
Với 9 loại mẫu mã khác nhau, tất cả đều không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng tử.
Qua khai thác, các đối tượng khai nhận đã thu mua khẩu trang y tế trong nước về tập kết tại kho hàng trên.
Sau đó dùng xe khách để vận chuyển ra nước ngoài kiếm lời.
Trong khi đó, vào chiều ngày 2 tháng 3, lực lượng cảnh sát môi trường, cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với các cơ quan chức năng cũng đã phát hiện và thu giữ một số lượng lớn khẩu trang y tế.
Chưa đủ điều kiện lưu hành nhưng chuẩn bị xuất bán ra thị trường.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã kiểm tra cơ sở sản xuất khẩu trang y tế tại thôn Phú Lương.
Xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Dược Tâm Hưng.
Có trụ sở tại phường 5 thành phố Tuy Hòa.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ hơn 79.000 khẩu trang.
Đựng trong các thùng giấy để chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Và 1.623 kg nguyên liệu sản xuất khẩu trang y tế.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Cơ quan chức năng xác định cơ sở này chưa đủ điều kiện sản xuất khẩu trang y tế.
Ông Đỗ Tấn Lợi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Dược Tâm Hưng thừa nhận.
Sau khi đăng ký giấy phép kinh doanh đã mua máy móc nguyên vật liệu không đảm bảo.
Tự công bố chất lượng sản phẩm và tổ chức sản xuất.
Bán ra thị trường hàng triệu khẩu trang y tế không đủ tiêu chuẩn lưu hành.
Theo quy định của pháp luật.
Từ giữa tháng 10 năm 2019 đến nay, bình quân mỗi ngày công ty này đã sản xuất.
Và bán ra thị trường 20.000 khẩu trang y tế với giá 1.000 đồng một chiếc.
Cho các cửa hàng, đại lý thuốc tây trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Ngoài tạm giữ số khẩu trang trên, lực lượng chức năng cũng niêm phong toàn bộ.
Máy móc sản xuất khẩu trang của công ty Dược Tâm Hưng để điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự. Ngày.
3 tháng 3, Công an quận Tân Bình, tp Hcm.
Cho biết đơn vị đã triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Dạng ketamin, bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ gần 3 kg ma túy.
Trước đó, sau quá trình theo dõi từ Tết Nguyên đán, Công an quận Tân Bình.
Đã phát hiện một nhóm đối tượng đang hoạt động vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn quận Tân Bình.
Nhóm này không cư trú trên địa bàn quận mà cư trú ở nhiều nơi khác.
Nhưng xem quận Tân Bình là địa bàn tiêu thụ ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Tân Bình đã nhanh chóng triệt phá băng nhóm trên.
Do đối tượng Nguyễn Ngọc Phương sinh năm 1978, thường trú tại quận 4 cầm đầu.
Ngày 7 tháng 2, trinh sát công an quận Tân Bình đã tổ chức theo dõi bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Kiều.
Sinh năm 1994, thường trú tại quận 4, mang theo 945,02 gram ma túy.
Để giao cho khách trên địa bàn quận Tân Bình.
Qua lời khai của Kiều, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Trần Văn Phát.
Sinh năm 1992, thường trú tại quận 1.
Tượng cung cấp ma túy cho Nguyễn Thị Kiều.
Mở rộng điều tra vụ án, Công an quận Tân Bình bắt giữ thêm đối tượng Nguyễn Chí Cường.
Lương Trí Thanh, Võ Văn Hiếu Em và đối tượng cầm đầu là Nguyễn Ngọc Phương.
Khám xét tại nhiều điểm, cơ quan công an thu giữ 2 kg ketamin.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Cần Thơ, Cục Hải quan thành phố Cần Thơ vừa tiến hành điều tra.
Làm các thủ tục giám định số tăng vật nghi là sừng tê giác trên chuyến bay từ Hàn Quốc về Việt Nam.
Đây là chuyến bay chuyển hướng làm thủ tục nhập cảnh tại sân bay quốc tế Cần Thơ.
Thay vì sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất do thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó lúc 15 h 45 phút ngày 2 tháng 3, trong quá trình làm thủ tục soi chiếu hành lý cho hành khách.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Cảng Cần Thơ phát hiện một trong hai kiện hành lý của ông Đỗ Thanh Sơn.
Sinh năm 1982, quốc tịch Việt Nam, có nhiều dấu hiệu khả nghi nên yêu cầu phối hợp kiểm tra thực tế.
Tuy nhiên, ông Sơn không đồng ý mở kiện hành lý.
Và cho rằng trong vali này chứa cá coi đã qua xử lý.
Nếu mở kiểm tra phải có hệ thống oxy đảm bảo cá không bị chết.
Sau hơn 3 giờ làm việc thuyết phục trước sự chứng kiến của cơ quan chức năng.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Cần Thơ kiểm tra thực tế.
Phát hiện 11 mẫu sừng động vật nghi là sừng tê giác có tổng trọng lượng là 28,7 kg.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Cần Thơ đã lập biên bản vi phạm.
Tạm giữ tăng vật để tiến hành các bước xử lý tiếp theo.
Còn tại Hà Nội.
Lãnh đạo công an huyện Sóc Sơn cho biết đơn vị vừa triệu tập những người có liên quan.
Tới hành vi đốt pháo tại gia đình ở xã Phù Lỗ tổ chức đám cưới hôm 1 tháng 3.
Trước đó ngày 1 tháng 3, sau khi tiếp nhận thông tin về việc có một gia đình.
Ở xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn tổ chức đám cưới đã đốt số lượng pháo bên trong rạp và ngoài đường.
Gây ra những tiếng nổ và kéo dài, xác pháo đỏ cả một góc đường.
Công an xã Phù Lỗ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an huyện Sóc Sơn.
Đã xuống hiện trường lập biên bản sự việc.
Ngày 3 tháng 3, Công an huyện Sóc Sơn phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục xác minh nguồn gốc số pháo, ai là người tổ chức đốt pháo.
Và các vấn đề liên quan đến vụ việc.
Bước đầu công an huyện Sóc Sơn đã triệu tập một số người để tiến hành xác minh làm rõ.
Trước đó trên mạng xã hội đã đăng tải hình ảnh video clip một đám cưới ở xã Phù Lỗ.
Giải pháo thành 3 đến 4 dãy trước cửa nhà.
Ngoài ra, gia đình này còn treo pháo dọc hai bên lối đi để đốt mừng đám cưới. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của Truyền hình Công an Nhân dân và tiếp theo chương trình sẽ là tiểu mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Vi Oanh. Xin mời chị Vi Oanh. Vâng, cảm ơn biên tập viên Phương Thảo. Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19,
Và Đào tạo đã quyết định lùi thời gian tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Sang cuối tháng 7 thay vì là cuối tháng 6 như mọi năm.
Và điều này thì đã giúp cho làm giảm áp lực đối với các em học sinh cũng như là các đơn vị thi.
Bên cạnh đó thì kỳ thi này cũng sẽ có nhiều điểm điều chỉnh.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân có bài: Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Sẽ được tổ chức gọn nhẹ, hạn chế tốn kém, ghi nhận ý kiến của Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cho biết, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay về cơ bản giữ ổn định như năm ngoái.
Việc tổ chức cũng sẽ tuân thủ nguyên tắc không gây xáo trộn, tổ chức gọn nhẹ.
Hạn chế tốn kém, căng thẳng cho xã hội, đảm bảo tính nghiêm túc khách quan.
Và cũng về vấn đề này thì trên báo Tuổi Trẻ có bài.
Quy chế thi sửa đổi không ảnh hưởng đến thí sinh.
Bài viết cho biết dự thảo sửa đổi quy chế thi và xét công nhận tốt nghiệp.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 đã được đưa lên mạng để lấy ý kiến theo đúng quy định.
Dự kiến Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố quy chế vào giữa tháng 3 tới đây.
Một số điều chỉnh cụ thể trong quy chế thi sắp ban hành chỉ liên quan đến cán bộ.
Giáo viên làm công tác thi không ảnh hưởng gì đến thí sinh.
Thưa quý vị, nền kinh tế đã bị ảnh hưởng không nhỏ từ dịch Covid-19.
Những dấu hiệu kinh doanh cầm chừng hay là thụt lùi của doanh nghiệp.
Đã khiến cho không ít ngân hàng lao đao.
Trong nỗi lo nợ xấu. Trên báo Kinh tế và Đô thị có bài viết "Ám ảnh nợ xấu ngân hàng".
Ghi nhận. Ngân hàng Nhà nước cho biết đến nay ít nhất là 926.000 tỷ đồng dư nợ.
Của 23 ngân hàng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, chiếm hơn 11% dư nợ toàn hệ thống.
Lĩnh vực chịu ảnh hưởng lớn đến từ các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Có thị trường xuất khẩu chủ yếu là Trung Quốc hay là các doanh nghiệp.
Có nguồn nguyên liệu nhập khẩu chính từ Trung Quốc.
Những doanh nghiệp trong lĩnh vực này chiếm lượng khá lớn.
Trong số các khách hàng của các ngân hàng.
Do đó mà nguy cơ gia tăng nợ xấu là khó tránh khỏi.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia, bối cảnh hiện tại cho thấy.
Việc giảm tỷ lệ nợ xấu sẽ gặp thách thức đáng kể.
Và đã có nhiều chính sách giãn nợ, miễn lãi của chính phủ và ngân hàng nhà nước.
Góp phần tạo thuận lợi hơn cho các doanh nghiệp gặp khó.
Và với ảnh hưởng từ dịch Covid-19 thì kỳ nghỉ Tết năm nay trở thành.
Một kỳ nghỉ Tết dài huyền thoại.
Kéo theo đó là tâm trạng.
Buồn vui lẫn lộn ở giới trẻ. Tuy nhiên thì đã có nhiều hoạt động.
Để biến kỳ nghỉ này trở thành có ích.
Ghi nhận của báo Tuổi Trẻ cho biết, nhiều bạn học sinh đã bộc lộ.
Các cung bậc cảm xúc buồn vì kỳ nghỉ quá dài.
Cùng với đó, điểm sáng đó là nhiều bạn trẻ đã lên những kế hoạch.
Trong kỳ nghỉ này để kỳ nghỉ thêm ý nghĩa như tham gia các hoạt động tình nguyện.
Tích cực tham gia các hoạt động thể thao, giúp đỡ gia đình.
Bên cạnh đó, một vấn đề được nhiều bạn trẻ khẳng định.
Đó là việc tăng cường các kiến thức, các biện pháp phòng dịch.
Đảm bảo khi đi học trở lại sẽ góp phần tích cực hơn trong việc phòng chống dịch bệnh.
Không những cho mình và còn cho gia đình, người thân và cộng đồng.
Hiện tượng xe quá tải lộng hành tại một số địa phương đã trở thành quen thuộc.
Trên các trang báo và phương tiện truyền thông.
Các ngành chức năng không coi nhẹ hoặc là thờ ơ.
Thế nhưng vì sao hiện tượng này ngày một gia tăng và hoạt động lộng hành hơn?
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại một số địa phương.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua huyện Lương Sơn của tỉnh Hòa Bình.
Và qua một số huyện của thành phố Hà Nội.
Hiện tượng xe quá tải hoạt động rầm rộ.
Mỗi ngày trên tuyến đường này có hàng ngàn lượt phương tiện chuyên chở như thế này đi qua.
Rất là nhiều, mùa hanh khô bụi nhiều lắm. Có những xe thì họ còn căng bạt ở trên, nhưng mà có những xe thì không căng bạt, dẫn đến là bụi bay rất là nhiều và rơi vãi nhiều. Cơi nới thành thùng, thay đổi kết cấu phương tiện.
Hầu như xuất hiện trên tất cả các xe chở đất đá ở đây.
Đường xá mùa mưa thì lầy lội, mùa nắng thì bụi mù trời.
Phóng nhanh, vượt ẩu, văng vãi đất đá ra đường.
Đây là mối nguy hiểm khôn lường với người dân sống bám tuyến đường này và người tham gia giao thông.
Có thể nói rằng là cái tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn khu vực huyện Chương Mỹ.
Cụ thể là trên hai tuyến đường quốc lộ 6 và đường Hồ Chí Minh.
Nơi mà nối tuyến đường Tây Bắc cũng như là nối tuyến đường các tỉnh phía Nam về Hà Nội.
Phải nói rằng là một tuyến đường cũng tương đối phức tạp.
Trong đó hiện tượng nổi lên đó là các tình trạng các phương tiện tham gia giao thông.
Có biểu hiện vi phạm, nhất đặc biệt là đối với trường hợp xe tải chở vật liệu xây dựng.
có một số doanh nghiệp người ta chấp hành tương đối tốt
Nhưng bên cạnh đó một số doanh nghiệp là chưa thực hiện nghiêm túc.
Cái vấn đề liên quan đến chở vật liệu như hiện nay.
Để xảy ra tình trạng vẫn còn tình trạng chở hàng quá tải, quá khổ.
Cũng như là vi phạm liên quan đến rơi vãi.
Thì bất ngờ có sự xuất hiện của phóng viên ghi hình và cảnh sát giao thông.
Dừng chặn kiểm tra thì các xe này dừng đỗ hoặc quay đầu chuyển hướng.
Tránh sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Nhiều phương tiện phi thẳng vào gara sửa xe và đóng cửa.
Bỏ đi không hợp tác.
Điển hình như chiếc xe này, cơi nới thành thùng vượt quá quy chuẩn 110 cm.
Chở đất đá cao như thế này, nhưng để cơ quan chức năng kiểm tra, giải quyết.
Thì phải mất hơn 3 tiếng đồng hồ với rất nhiều cuộc điện thoại gọi tới cơ quan chức năng. Đối với trường hợp mà bố trí mà đón lõng.
điển hình như chiếc xe này cơi nới thành thùng vượt quá quy chuẩn một trăm mười cm
Một vườn hoa khoe sắc ngay trong khuôn viên trại giam số 2. Đây là một phần việc tâm huyết của nữ quản giáo Lê Thị Như Tươi.
Với mong muốn mỗi người khi đặt chân vào sau cánh cổng trại giam, một vườn hoa đủ màu sắc sẽ truyền cảm hứng để họ tìm được niềm vui và có thêm quyết tâm làm lại cuộc đời.
Với cái mục đích là để cho phạm nhân nhìn thấy cái sự tươi mới mỗi ngày của những bông hoa.
Để kết hợp giữa cái việc mà phát động phong trào thi đua và giúp cho phạm nhân phấn đấu cải tạo để họ.
Khi mà họ phối hợp với lại các cán bộ nữ để trồng lên cái vườn hoa đẹp như này.
Họ nhìn thấy những cái bông hoa mà mỗi buổi sáng mai nở ra.
Họ thấy được cuộc sống mỗi ngày một tươi đẹp để họ tự xây dựng cái mục đích, cái ý nghĩa sống của mình để họ phấn đấu cải tạo tốt hơn.
Chị Tươi tâm niệm, nghề của chị cũng giống như nghề giáo.
Nhưng khác ở chỗ, giáo viên là những người giáo dục đi và có giáo án giảng dạy.
Còn nghề của chị là giáo dục lại những người lầm lỡ.
Nghề của những người thầy không giáo án, những người thầy cô mang sắc phục công an nhân dân.
Công tác giáo dục cải tạo phạm nhân đó là công tác giáo dục lặng.
Tại vì những cái đối tượng được giáo dục đó là những người mà có hành vi lệch chuẩn của xã hội.
Cái công việc giáo dục phạm nhân ấy, thực ra thì để nói mà một hai ngày mà thuyết phục được một phạm nhân.
Thì nó hầu như là rất khó.
Phải nói chung để mà cảm hóa được một đối tượng mình phải có sự tâm huyết.
Phải có dành thời gian và cũng phải gần gũi.
Và đối với cái phạm nhân, nói thật là mình phải dùng cái tâm để phạm nhân người ta hiểu được.
Người ta nhận thức được đấy là mình cũng thực sự là đối xử với người ta rất là tình cảm con người.
Ngoài cái việc mà bắt người ta, buộc người ta phải chấp hành cái quy định của pháp luật.
Niềm đam mê và những nỗ lực không ngừng của Trung tá Lê Thị Như Tươi.
Đã được ghi nhận bằng 6 năm liên tiếp.
Chị đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Động lực để mỗi ngày chị thêm gắn bó và tâm huyết với công việc này chính là được chứng kiến.
Những phạm nhân do mình cảm hóa giáo dục đã trở thành người có ích cho cộng đồng, xã hội.
Đồng chí Tươi là mặc dù là nữ nhưng mà đồng chí là đảm nhiệm cái chức vụ là phó đội trưởng.
Trong cái công tác là đồng chí thể hiện cái niềm đam mê.
Cũng rất là hăng say trong công việc, gương mẫu, tích cực.
Qua những cái công tác của đồng chí thì đồng chí cũng đã được Đảng ủy ban giám thị.
Cũng như là ban giám đốc ghi nhận và tặng bằng khen.
Qua những cái nỗ lực của chị cũng là cái động lực thúc đẩy cho chúng tôi học tập và noi theo.
Đánh giá chung thì đồng chí Lê Thị Như Tươi đối với đơn vị thì cũng là một cán bộ nữ rất năng động.
Và đảm bảo là làm tốt nhiệm vụ được giao.
Cũng như là đối với cuộc sống hàng ngày thì đồng chí cũng là một đồng chí cán bộ nữ.
Cũng rất gần gũi chị em, thế và đã thu hút và cuốn hút được chị em phụ nữ trong đơn vị.
Đối với gia đình thì đồng chí, mặc dầu là đồng chí là cán bộ là nữ mà có hai cô con gái.
Thế nhưng đồng chí cũng đã thể hiện rất là tốt cái vai trò giỏi việc nước đảm việc nhà.
Thế và một gia đình cũng hết sức là hạnh phúc.
và câu chuyện của nữ quản giáo lê thị như tươi cũng đã kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.